Nhà chức trách thành phố Vũ Hán, miền Trung Trung Quốc vào tối ngày 16 tháng 1 thông báo một bệnh nhân nam 69 tuổi đã tử vong một ngày trước đó vì chứng viêm phổi do virus corona mới, nâng số trường hợp tử vong liên quan đến loại virus mới này lên 2 người.
Theo cơ quan chức năng địa phương, bệnh nhân nhập viện từ hôm 31 tháng 12 năm 2019 và đã tử vong sau nửa tháng. Tính đến ngày 15 tháng 1, đã có 41 người được chẩn đoán mắc chứng bệnh hô hấp liên quan virus này, trong đó có 5 bệnh nhân nguy kịch và 12 người đã được xuất viện.
Virus corona thường gây các triệu chứng cảm thông thường, viêm mũi, viêm xoang hay viêm họng và có thể lây qua hắt hơi, ho hay tiếp xúc trực tiếp.
tuy nhiên một số loại virus corona có thể dẫn đến các triệu chứng nguy kịch
Có thể dẫn đến các triệu chứng nguy hiểm hơn, thậm chí gây chết người như hội chứng hô hấp cấp SARS hay hội chứng hô hấp Trung Đông MERS.